Bị bắt giữ. Ngô Văn Hoàng Hùng, 66 tuổi, tại Tiền Giang, quốc tịch Canada, là kẻ cầm đầu tổ chức khủng bố Triều Đại Việt, tiếp tục móc nối với số đối tượng trong nước.
Tập hợp một số thanh niên lêu lỏng bất mãn về chế độ, số đối tượng bị xử lý kỷ luật, cần tiền tham gia vào tổ chức.
Các đối tượng đã đăng tải nhiều clip nói xấu Đảng, nhà nước, kích động người dân xuống đường biểu tình.
Quá trình đấu tranh đến ngày 30 tháng 8, Cục An ninh Nội địa phối hợp với công an địa phương bắt giữ thêm 7 đối tượng, ngăn chặn các hoạt động phạm tội do chúng gây ra.
Vào chiều ngày hôm qua, lượng người đổ về thành phố Hà Nội sau đợt nghỉ lễ ngày 2 tháng 9 gia tăng đột biến, gây áp lực giao thông không nhỏ đến các bến xe và giao thông ở khu vực cửa ngõ thủ đô.
Tuy nhiên, cũng như lúc người dân Hà Nội rời khỏi Hà Nội trước đợt nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông luôn túc trực tại các điểm nóng để đảm bảo giao thông thông suốt, giúp người dân di chuyển an toàn và thuận lợi.
Ghi nhận tại các bến xe ngay từ 16 h ngày 3 tháng 9 đã có lượng lớn người di chuyển lên Hà Nội bằng xe khách.
Do các bến xe có các chuyến chạy cố định và có khung giờ nhất định nên hành khách đã tính toán thời gian để di chuyển hợp lý nên không có tình trạng ùn tắc tại các bến.
Đến 17 giờ lượng xe bắt đầu đổ dồn về các bến ngày. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.